Theo thông tin từ Bộ Y tế, tính từ 18 h ngày 1 tháng 7 đến 6 h ngày 2 tháng 7, Việt Nam có thêm 151 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 4 ca nhập cảnh cách ly tại Khánh Hòa.
Trong nước ghi nhận 147 ca mắc mới, thành phố Hồ Chí Minh vẫn ghi nhận số ca mắc mới ở mức cao với 118 ca.
Phú Yên 10 ca, Đồng Nai 5 ca, An Giang 4 ca, Long An 3 ca, Nghệ An và Đồng Tháp đều ghi nhận 2 ca.
Hà Tĩnh, Khánh Hòa và Bình Phước, mỗi địa phương ghi nhận một ca.
Có 122 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 14.335 ca, trong đó có 4.473 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Số ca tử vong có liên quan tới COVID-19 ở nước ta là 81 trường hợp.
Trong khi đó, thì khoảng 0 giờ 15 phút ngày 1 tháng 7, trong quá trình kiểm tra việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tổ công tác của công an huyện Văn Lâm phối hợp với công an xã Tam.
Tân Quang, tỉnh Hưng Yên đã phát hiện cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Nhật Quang do Đinh Quang Đức làm chủ đang hoạt động bất chấp lệnh cấm.
Cơ quan công an đã bắt quả tang 37 thanh niên nam nữ tại 5 phòng đang hát karaoke.
Kiểm tra nhanh, phát hiện 7 người dương tính với ma túy.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật đối với chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Nhật Quang.
Và các trường hợp cố tình tập trung đông người, không chấp hành các quy định về phòng chống dịch bệnh. Bất chấp số ca mắc COVID-19 trên địa bàn huyện đang diễn biến phức tạp, hàng
bằng thủ đoạn này từ đầu năm hai nghìn hai mươi một đến khi bị bắt
Thu giữ 3 điện thoại di động, 2 thẻ ATM, một bộ máy vi tính và nhiều tài liệu khác. Do nợ nần nhiều nên các đối tượng đã vào các tài khoản của người sử dụng, thông báo họ trúng thưởng và yêu cầu bị hại chuyển tiền nộp thuế khấu trừ gia cảnh có trị giá 10% của tổng số tiền thưởng thì mới được nhận thưởng. Sau khi các bị hại chuyển tiền đặt cọc vào tài khoản thì xóa hết dấu vết và chặn liên lạc với các bị hại. Bằng thủ đoạn này, từ đầu năm 2021 đến khi bị bắt, hai đối tượng đã gây ra hàng chục vụ lừa đảo trên toàn quốc với tổng số tiền trên 400 triệu đồng.
Công an huyện Như Xuân đang mở rộng điều tra và yêu cầu các bị hại của vụ án đến công an huyện Như Xuân.
Gặp điều tra viên Nguyễn Khánh Toàn, số điện thoại 0982 844 599 để được giải quyết.
Đồng loạt đột kích bắt quả tang hai tụ điểm trên địa bàn huyện Dương Minh Châu của tỉnh Tây Ninh, các đối tượng.
Các lực lượng phối hợp với công an tỉnh Tây Ninh gồm công an huyện Dương Minh Châu.
Đã bắt giữ 61 đối tượng đang tổ chức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Cụ thể tại nhà đối tượng Nguyễn Trung Hiếu, tổ công tác đã bắt quả tang 36 người đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tụ điểm này do Hiếu cùng với Võ Bình Thuận cùng chú tại địa phương đứng ra tổ chức.
Hiếu và Thuận còn thuê ba đối tượng khác làm nhiệm vụ cảnh giới.
Lực lượng công an cũng đã quả tang 25 người đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Do Nguyễn Phúc Hậu, Nguyễn Thị Hồng Nhung và Đặng Thanh Sang đứng ra tổ chức để thu tiền sâu.
Tang vật thu giữ tại hai tụ điểm trên gồm gần 600 triệu đồng và nhiều vật dụng khác.
Thưa quý vị, các trận đấu Euro, Copa America và vòng loại World Cup vẫn thu hút đông đảo người hâm mộ trái bóng tròn.
Và đây cũng chính là thời điểm mà các đối tượng lợi dụng phạm tội tổ chức đánh bạc, đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Liên tiếp các đường dây cá độ tại Tây Ninh, Ninh Thuận, Đắk Lắk, Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị bóc gỡ. Vâng, tiếp tục đấu tranh với loại tội phạm này thì lực lượng công an trên cả nước đã thực hiện nhiều kế hoạch.
Tăng cường chủ động phòng ngừa, đấu tranh, xử lý nhiều đường dây tội phạm đánh bạc, tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Ba đối tượng đang say mê cá độ bóng đá tại quán cà phê gạch tại Tây Ninh đã bị bắt giữ với số tiền cá cược lên đến 250 triệu đồng.
Tại Ninh Thuận, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh cũng đã triệt xóa đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Và cá độ bóng đá với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Tại Đắk Lắk, một đường dây cá độ bóng đá với giao dịch một tuần trên 14 tỷ đồng với hàng chục đối tượng cũng đã bị bắt giữ xử lý.
Phương thức giao dịch của chúng tôi là khi kết thúc ngày hôm sau thì thắng thua gì thì hai bên liên lạc điện thoại với nhau và trả tiền mặt cho nhau.
Em cộng tính trên từng khách, em chốt với cả giá tiền thanh toán.
Khi mùa Euro, Copa America và vòng loại World Cup trong năm 2021 diễn ra, cũng là lúc đối tượng lợi dụng tổ chức đánh bạc, đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Lực lượng công an đã phát hiện nhiều đường dây cá độ tại Tây Ninh, Ninh Thuận và Đắk Lắk, Hà Nội và cả thành phố Hồ Chí Minh.
Với phương thức thủ đoạn hoạt động ngày càng tinh vi, nhất là chúng lợi dụng không gian mạng để hoạt động với quy mô lớn, cả về số người tham gia và số lượng tiền dùng để đánh bạc. Đối tượng chính đã lấy một trang mạng cấp độ master về rồi chia ra thành các trang tổng, rồi phân ra là nhiều trang máy để đánh bạc.
đội dân chính đã lấy một trang mạng
Lấy chủ động phòng ngừa là chính.
Tại nhiều tỉnh thành phố, lực lượng công an đã xây dựng nhiều kế hoạch để tuyên truyền đến người dân không tham gia cá độ bóng đá.
Đồng thời phát động phong trào vì an ninh Tổ quốc.
Tổ dân phố tự quản nói không với tệ nạn cá độ. Đã có chủ động để nắm tình hình, điều tra cơ bản, nắm tình hình và đang rà dựng các đối tượng. Một là thứ nhất là chúng tôi cũng phải qua hỏi răn đe để không thực hiện hành vi đấy. Thứ hai là cũng nhắm tới những đối tượng mà có thể có điều kiện thực hiện phạm tội để chúng tôi có thể rà dựng.
Chúng tôi thể xử bắt triệt phá trong giai đoạn này. Giải pháp thì chúng tôi vẫn tập trung vào cái việc là ngoài cái việc tuyên truyền rồi tăng cường tập trung thực hiện các cái biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi cũng cái giải pháp cơ bản là cũng phải tập trung cái phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đặc biệt là xây dựng các mô hình chuyên đề trong phòng chống tội phạm.
Để làm sao mà huy động được các ngành, các cấp và đông đảo quần chúng nhân dân tham gia.
Chúng tôi mới nghĩ là cái mục tiêu này nó mới bền vững được.
Các giải bóng đá Euro, Copa America.
Và vòng loại World Cup trong năm 2021 vẫn đang tiếp tục diễn ra là những yếu tố điều kiện thuận lợi.
Để các đối tượng lợi dụng tổ chức đánh bạc, đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá tiếp tục hoạt động.
Vậy nên lực lượng công an trên toàn quốc vẫn tăng cường công tác nghiệp vụ quản lý đối tượng địa bàn.
Phát hiện, đấu tranh xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm.
Sau một thời gian dài điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Chiến sĩ công an ở Bình Tân, tp Hcm, người mắc Covid-19 và diễn tiến nặng phải đặt ECMO.
Tức là bệnh nhân 8.944 đã hồi phục.
Sau 23 ngày điều trị tích cực tại bệnh viện Chợ Rẫy, đến nay bệnh nhân đã hồi phục cai ECMO.
Cai máy thở và đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS-CoV-2 vào ngày 30 tháng 6.
Tại Bệnh viện Chợ Rẫy, người bệnh chia sẻ lời cảm ơn đến lãnh đạo thành ủy.
Ủy ban Nhân dân tp hcm, Bộ Công an, Công an tp hcm và các ban ngành đoàn thể.
Về sự quan tâm trong những ngày anh nằm viện.
Trước đó, bệnh nhân là chiến sĩ thuộc công an phường Phú Trung.
Quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 6 tháng 6, anh bị sốt khó thở nên đi khám và được xét nghiệm sàng lọc.
Kết quả dương tính với SARS cov hai.
Bệnh nhân sau đó được chuyển sang Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Tuy nhiên tình trạng vẫn diễn biến xấu dần, tổn thương phổi tiến triển.
Ngày 8 tháng 6, ekip bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy đã mang thiết bị sang bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
tp hcm để tiến hành đặt ecmo.
Vận chuyển an toàn đưa về khu vực cách ly tại khoa bệnh nhiệt đới, bệnh viện Chợ Rẫy để tiếp tục điều trị.
Trước tình hình số ca mắc Covid-19 tiếp tục tăng nhanh.
Năm bệnh viện được Thành phố Hồ Chí Minh thành lập từ trước để tiếp nhận bệnh nhân Covid-19 đã không còn giường trống.
Vì vậy, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục mở rộng trưng dụng và tách công năng nhiều bệnh viện.
Để tránh tình trạng quá tải khối điều trị với quy mô là 10.000 giường.
Sau Bệnh viện Nhi đồng thành phố, Bệnh viện Nhi đồng 2 là đơn vị thứ hai.
Được Sở Y tế tp hcm.
Chỉ định chăm sóc điều trị trẻ nhiễm Covid 19 trên địa bàn.
Chỉ sau một tuần triển khai, công suất 60 giường dành cho trẻ em mắc SARS-CoV-2.
Được Sở Y tế giao cho Bệnh viện Nhi Đồng 2 đã kín giường. Cái tần số rất là cao, mỗi ngày khoảng 13 bệnh nhân, bao gồm cả người lớn và trẻ em. Tại vì chúng ta biết là.
Đi thường kèm với người lớn, nên người lớn nhiều khi cũng mắc bệnh nên cũng tính là một bệnh nhân, nên 60 giường cả người lớn và trẻ em.
Thì độ tuổi thì từ nhỏ đến lớn, từ trẻ em thì tính từ 16 tuổi trở xuống.
Nhưng mà từ 5 đến 10 tuổi là.
Cái khu đó nó đặc biệt là nó gần ở khoa nhiễm và nó có cái cổng có lối đi riêng.
Nằm ở một cái góc đó, thành ra mình rất là dễ bố trí.
Mình bố trí riêng biệt luôn, cổng đi riêng và rào chắn luôn.
Và mình chuẩn bị nhân sự, một phần nhân sự của khoa nhiễm.
Và một phần nhân sự của các khoa nội khác điều qua.
Thì các cái công tác chuẩn bị là rất ráo riết tại mình.
Có một cái sự chuẩn bị từ trước rồi.
Cho nên sau khi nhận lệnh một ngày là mình sắp xếp mình nhận bệnh luôn.
Tiếp theo đó, trước sự lây lan nhanh chóng của hàng loạt ca nhiễm.
Thành phố Hồ Chí Minh đã ngay lập tức triển khai các phương án chuyển đổi công năng.
Cho các cơ sở y tế.
Bệnh viện Trưng Vương là một trong số đó.
Bệnh viện Trương Vương có chức năng điều trị cho bệnh nhân Covid 19 có bệnh lý đi kèm.
Cần can thiệp chuyên sâu với quy mô 1.000 giường.
Trong đó có 100 giường hồi sức.
Sau 10 ngày hoạt động, nơi này điều trị cho hơn 500 ca nhiễm. Ngay sau khi có cái quyết định chuyển đổi thành bệnh viện điều trị Covid-19 thì các khoa đánh giá lại cái tình hình bệnh nhân ở cái thời điểm đó, và còn lại các cái bệnh nhân nặng thì sẽ chuyển các cái bệnh viện đa khoa trong.
Thành phố. Và với cái sự hỗ trợ rất là nhiệt tình, hết sức là khẩn trương của các bệnh viện thì trong ngày 16, 17 thì tất cả bệnh nhân đều được chuyển tới các cái bệnh viện đa khoa.
Và bệnh viện đã hoàn toàn trống và có thể tiếp nhận bệnh nhân Covid.
Cho tới thời điểm này thì bệnh viện có 426 bệnh nhân đang nằm điều trị tại bệnh viện.
Có 25 bệnh nhân nặng cần theo dõi sát.
Và trong đó có 5 trường hợp thở máy xâm lấn và 2 trường hợp phải thở máy không xâm lấn.
Cho đến ngày 2 tháng 7, đã có 8 bệnh viện trên địa bàn tp hcm được trưng dụng.
để tiếp nhận ca nhiễm covid mười chín.
Do số lượng ca nhiễm Covid 19 tăng cao mỗi ngày.
Tp hcm tiếp tục thành lập khẩn cấp bệnh viện giải chiến.
Tiếp nhận bệnh nhân covid mười chín nhẹ, không có triệu chứng.
Với hai cơ sở thuộc ký túc xá Đại học Quốc gia tp hcm, quy mô 5.000 giường.
Hiện nay cơ sở 1 đã đi vào hoạt động.
Bệnh viện dã chiến thu dung điều trị Covid-19 cơ sở 1 hiện giờ.
Đây là một cái mô hình.
Để tiếp nhận những trường hợp cách ly điều trị thuộc tầng 1 của cái tháp 3 tầng.
Hiện nay thì số lượng bệnh cũng khá đông.
Chúng tôi đã tiếp nhận đầy hết tất cả các phòng bệnh.
Và nhìn chung thì tới ngày này dù mà trong thời gian ngắn thôi.
Chúng tôi cũng đã đưa vào hoạt động một cách khá là nhịp nhàng.
Và tới giờ thì mọi chuyện đã đi dần vào ổn định.
Với mô hình điều trị thấp ba tầng.
Trong đó tầng 1 các bệnh viện giải chiến điều trị ca nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Tầng 2 các bệnh viện chuyển đổi công năng tiếp nhận ca có triệu chứng.
Tầng 3 các bệnh viện chuyên trách hồi sức cấp cứu chuyên sâu đối với trường hợp nặng và nguy kịch.
Theo kịch bản, tp hcm sẽ tăng thêm các bệnh viện giải chiến.
Ở nhà thi đấu Phú Thọ, nhà triển lãm quận 7, nhà văn hóa các quận.
Tùy theo diễn biến tình hình dịch Covid-19 với quy mô 10.000 giường.
Tại cuộc họp báo về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông diễn ra vào tối ngày 1 tháng 7.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết, trong ngày mai Tp Hcm sẽ tổ chức xét nghiệm nhanh Covid-19.
Cho cán bộ, nhân viên, giáo viên và thí sinh tại các trường gần điểm thi.
Và các thí sinh không tham dự đợt xét nghiệm lấy mẫu tầm soát COVID-19.
Sẽ không được tham dự kỳ thi đợt 1 và sẽ phải thi vào đợt 2.
Theo thống kê, số thí sinh tại tp hcm thuộc diện F0, F1, F2.
Khoảng 200 và 991 thí sinh trong khu vực phong tỏa.
Để đảm bảo an toàn, Sở Giáo dục Đào tạo sẽ phối hợp với Sở Y tế thành phố tổ chức lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc.
Cho cán bộ, giáo viên, nhân viên và thí sinh tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi.
Vào ngày 3 tháng 7 bằng phương pháp lấy mẫu gộp 10 gộp 15.
Số lượng mẫu là 17.052 cán bộ giáo viên nhân viên và 89.275 thí sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm yêu cầu cán bộ, giáo viên, nhân viên và thí sinh.
Thực hiện đúng nguyên tắc 5K, phân chia thời gian cụ thể theo từng phòng thi tại mỗi điểm thi.
Để đảm bảo giãn cách trong quá trình lấy mẫu, tránh lây nhiễm chéo.
Điểm nào ủng tắc không đảm bảo khoảng cách thì trưởng điểm thi, thủ trưởng phải chịu trách nhiệm.
Sở Y tế có nhiệm vụ chỉ đạo HCDC chịu trách nhiệm chính trong hướng dẫn chuyên môn.
Chỉ định lấy mẫu đơn, mẫu gột, điều phối mẫu thực hiện xét nghiệm.
Đảm bảo cung cấp các vật tư phục vụ cho công tác lấy mẫu.
Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 đang gia tăng tại các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Trong đó có Đồng Tháp, trường Đại học Y Dược Cần Thơ đã cử 47 cán bộ sinh viên.
Lên đường hỗ trợ tỉnh Đồng Tháp phòng chống dịch Covid-19. Trong số
Bảy nhân sự về hỗ trợ Đồng Tháp đợt này đa số là sinh viên đang học năm thứ.
Tư, thứ năm tại Đại học Y Dược Cần Thơ. Sau khi tiếp nhận, tỉnh Đồng Tháp sẽ phân bổ các sinh viên.
Về các bệnh viện hỗ trợ các y bác sĩ lấy mẫu test nhanh, xét nghiệm và truy vết.
Các trường hợp liên quan ca mắc covid mười chín.
Tính từ ngày 24 đến ngày 30 tháng 6, tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện 63 trường hợp.
Dương tính với SARS-CoV-2, địa phương này đã kích hoạt lại bệnh viện dã chiến.
Phòng chống dịch Covid-19, Ủy ban nhân dân tỉnh mong muốn các tình nguyện viên sẽ hết sức.
Hết lòng cùng với ngành y tế địa phương đẩy lùi dịch Covid.
Vâng, đây cũng là một bài học để mà chúng ta cùng nhắc nhở những người thân của mình.
Đặc biệt là những người già khi đi ra đường để làm sao để đảm bảo an toàn.
Chúng tôi xin được tiếp tục với những thông tin giao thông đáng chú ý khác.
Ban quản lý đường sắt đô thị Hà Nội vào ngày hôm qua đã tiến hành thử nghiệm liên động.
Các đoàn tàu tại đoạn trên cao của tuyến đường sắt đô thị số 3.
Trong ngày thử nghiệm thì đoàn tàu di chuyển từ 9 giờ bắt đầu xuất phát.
Từ depot Nhổn đến ga S8 và di chuyển ngược lại.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội, tính đến hết tháng 6 năm 2021.
Tiến độ chung của dự án đã đạt khoảng 72.
Tiến độ tổng thể đoạn trên cao đạt 87.
Riêng gói thầu CP06 tiến độ tổng thể đạt 80%.
Đoạn trên cao đạt 90,38%, trong đó thì các phân nhóm thông tin.
Tín hiệu cung cấp điện cho các ga trên cao đã hoàn thành 100% công tác lắp đặt thiết bị.
Việc chạy thử lần này thì nhằm đảm bảo sự kết nối giữa các hệ thống thành phần.
Cũng như đảm bảo các chức năng của toàn bộ hệ thống sẽ được thực hiện một cách an toàn, ổn.
Khi dự án được đưa vào khai thác.
Tác động của dịch Covid-19 nặng nề nhất không thể không kể đến ngành vận tải hành khách.
Khi nhiều tỉnh thành đã liên tục áp dụng các yêu cầu hạn chế đi lại.
Nhiều vùng hoạt động bị cấm dẫn đến số lượng hành khách sụt giảm.
Số phương tiện theo đó cũng phải bán bớt để giảm khấu hao.
Hàng loạt hãng xe khách chạy tuyến cố định bất động nhiều tháng trời.
Theo Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam, xe khách chở khách tuyến cố định chỉ đạt khoảng 30% so với trước dịch.
Số xe nằm chờ tại bãi không hoạt động là trên 50%.
Xe buýt, sản lượng và doanh thu ước đạt 40 50% so với trước dịch.
Trong khi xe du lịch đạt khoảng 10 mười năm so với trước dịch.
Hầu hết số xe phục vụ du lịch phải nằm chờ tại bãi không hoạt động.
còn xe vận chuyển hành khách hợp đồng chỉ đạt hai mươi ba mươi
20 đến 30%. Khách khứa là hầu như không có.
Một chuyến xe em 16, 17 chỗ nhưng mà về chỉ được 5 đến 6 người khách thôi.
Đấy, công ty là.
Hiện tại là bán hết xe to giường nằm đi để mua xe con để chạy thôi.
Anh em nhà xe cũng tự nghỉ thôi, bởi vì là hoạt động cũng không đủ tiền dầu.
Đi lỗ, đi xuống cái nơi vài ba người, về cũng vài ba người.
Nói chung là lỗ rất là nhiều.
cũng không đủ để hoạt động mãi được

Hiện tại là doanh nghiệp là vận tải là rất khó khăn trong thời kỳ dịch bệnh. 2 năm nay là hầu như kinh doanh là doanh thu là giảm là 90%.
Trước những khó khăn trồng chất trong suốt thời gian dài của các doanh nghiệp vận tải trên cả nước.
Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn.
Bản kiến nghị với Bộ Tài chính đề xuất nhiều phương án hỗ trợ các doanh nghiệp.
Như giảm 30% mức thu phí sử dụng đường bộ đối với xe kinh doanh vận tải.
Về các cái gói hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Như kể cả là đưa cái lãi suất, đưa cái thuế VAT về 0 đồng trong 6 tháng.
Giảm cái phí bảo trì đường bộ.
Thì ở đây thì quan điểm chúng tôi cũng đang rất là mong mỏi.
Mong mỏi để chính phủ đưa ra các gói này.
Vì chúng tôi đang quan tâm đến ba cái vấn đề chính.
Một là chính sách.
Chính sách hỗ trợ cho lao động.
Giảm bớt các cái điều kiện liên quan đến gia tăng chi phí.
Như đăng kiểm xe cơ giới là một.
Đóng bảo hiểm vào quỹ hưu trí tử tuất là hai.
Thuế là 3.
Kiến nghị mong sao là ngân hàng nhà nước có cái chỉ đạo giảm.
Từ 3 đến 5% cái lãi suất xuống.
Vì chúng tôi bây giờ vẫn đang huy động ở cái mức độ từ 8,5 đến 10%.
Thì chúng tôi đang đề xuất là giảm 3 đến 5%.
Để cho doanh nghiệp chúng tôi có cái.
Nguồn để chúng tôi làm.
Bởi vì thực sự bây giờ chúng tôi chỉ trông mong vào nguồn.
Vay của ngân hàng để làm gì?
Trả lương cho người lao động.
Ước tính theo thông tư 47 mới nhất của Bộ Tài chính.
Bộ này sẽ giảm thu 30 khoản phí và lệ phí của nhiều ngành.
Giảm thu khoảng 1 tỷ đồng từ các khoản phí này.
Cùng với đó, Bộ Giao thông Vận tải cũng đã có những động thái tích cực.
Đồng hành cùng các doanh nghiệp kinh doanh vận tải vượt qua giai đoạn khó khăn.
Như giãn cách thời hạn đăng kiểm xe kinh doanh vận tải thêm 6 tháng.
Một thông tin về giáo dục.
Cùng với nhiều địa phương trong cả nước.
Thành phố Đà Nẵng sẽ tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông vào đợt 1.
Trong 2 ngày mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 7.
Cho 12.000 thí sinh trên địa bàn thành phố.
Đến thời điểm hiện tại thì công tác chuẩn bị.
Và các kế hoạch đã được lên kỹ lưỡng.
Để đảm bảo kỳ thi diễn ra tuyệt đối an toàn.
Điểm thi tại trường Trung học phổ thông Phan Châu Trinh.
Tại đây có 719 thí sinh dự thi.
Sẽ được bố trí tại 30 phòng thi chính thức và 4 phòng thi dự phòng.
Đến hiện tại, điểm thi đã cơ bản hoàn tất công tác vệ sinh các phòng thi.
Chuẩn bị sẵn sàng các thiết bị y tế như máy đo thân nhiệt.
Nước sát khuẩn tay, khẩu trang y tế để phục vụ cho thí sinh và cán bộ coi thi.
Thực tế, với việc triển khai thành công kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Khi Đà Nẵng đang là tâm dịch Covid-19.
Các điểm thi đã có kinh nghiệm để tổ chức thi.
Trong bối cảnh dịch bệnh.
Thực tế thì bây giờ chúng tôi đã có nhiều kinh nghiệm hơn.
Trong việc tổ chức kỳ thi cho các em trong đợt dịch.
Thứ nhất là chúng tôi có những biện pháp dự phòng.
Ví dụ như là về chuẩn bị cái nguồn giáo viên đi coi thi dự phòng.
Rồi chúng tôi có cái việc điều tra về cái thông tin về học sinh mà.
Thuộc diện F này, thuộc diện phong tỏa trước cái kỳ thi.
Để giúp cho sở làm cái công tác.
Là triển khai công tác kỳ thi này một cách thành công.
Về phía nhà trường thì cũng là hướng dẫn là các em là trước khi thi.
Là phải chuẩn bị khẩu trang.
Đó là những cái gì mà theo khuyến cáo của Bộ Y tế và Tổ chức Y tế thế giới.
Thì nhà trường đã triển khai cho em đầy đủ để trang bị một tinh thần là.
Không hoang mang mà cũng không phải là chủ quan trong vấn đề này.
Đà Nẵng có tổng cộng 31 điểm thi với 550 phòng thi.
Trong đó có điểm thi trường Trung học phổ thông Võ Chí Công, quận Ngũ Hành Sơn.
Sẽ dành cho các thí sinh thuộc diện F.
Do liên quan đến dịch Covid 19.
Điểm thi này sẽ thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp phòng dịch.
Đảm bảo an toàn cho thí sinh và những người tham gia tổ chức thi.
Các cán bộ tại điểm thi này sẽ được trang bị trang phục bảo hộ.
Được tập huấn kỹ các biện pháp phòng chống dịch trước khi thực hiện nhiệm vụ.
Chúng tôi tranh thủ cái sự chỉ đạo của lãnh đạo thành phố.
Sự phối hợp của Sở Y tế và các ban ngành có liên quan.
Để chúng ta chuẩn bị những
Kiện tốt nhất cho cái kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông diễn ra.
Về phía ngành thì chúng tôi cũng đã có những cái định hướng.
Có những cái tập huấn, có những cái công tác chuẩn bị.
Để mà khi dịch xảy ra thì những lực lượng làm thi.
Lực lượng hỗ trợ cũng đã có những cái kịch bản để chúng ta thích ứng được.
Trong 2 ngày 4 và 5 tháng 7, 16.200 người gồm lực lượng làm thi.
Và thí sinh dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Tại thành phố Đà Nẵng sẽ được tiến hành xét nghiệm Covid 19.
Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết đã lên kế hoạch thực hiện các biện pháp phòng ngừa lây nhiễm chung.
Xử lý tình huống khi có thí sinh hoặc người làm công tác thi có biểu hiện sốt, ho, khó thở.
Tất cả sẵn sàng cho một kỳ thi diễn ra tuyệt đối.